Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ và nhận hối lộ tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh và các đơn vị liên quan.
Đề nghị truy tố bị can Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh, thêm tội nhận hối lộ.
Hoàng Thị Thúy Nga, Chủ tịch NSE Group có quen biết với Vũ Liên Oanh là cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Nga đã bản với Oanh tạo điều kiện cho lập 6 dự án cung cấp thiết bị, đồ dùng, đồ chơi cho các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Với tổng giá trị là khoảng 636 tỷ đồng. Sau khi dự án được lập, Nga đã nâng khống giá những gói thầu trên.
Và tất cả những gói thầu này phía Nga đều trúng, chỉ tính riêng hai gói thầu của năm 2019 gây thiệt hại hơn 80 tỷ đồng.
Để cảm ơn, Nga đã gửi quà cho Oanh số tiền là 14 tỷ đồng. Được biết, Nga cũng được xem là tay phải của Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Cựu Tổng Giám đốc AIC trong việc thao túng các gói thầu y tế tại Đồng Nai.
Liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở UBND hai xã của huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, tính đến ngày hôm nay, lực lượng công an đã bắt giữ 62 đối tượng.
Phần lớn các đối tượng cư ngụ tại huyện Krông Búk, một số đối tượng ở các địa bàn khác trong tỉnh và có đối tượng ở ngoài tỉnh.
Công an cũng thu giữ lượng tang vật, vũ khí gồm 4 khẩu súng quân dụng, 4 khẩu súng tự chế, gần 200 viên đạn, 2 quả lựu đạn.
Dao, hung khí tự chế các loại và nhiều tài liệu tang vật khác. Theo ghi nhận, hiện tình hình tại hai xã xảy ra vụ việc và toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại bình thường.
Tại Ubnd xã Ea Tiêu và Ea Katu hiện đang khắc phục sửa chữa những hư hại để sớm trở lại làm việc, phục vụ người dân địa phương.
Cũng liên quan đến vụ việc trên tại Đắk Lắk thì Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết thông qua công tác nắm tình hình và triển khai biện pháp nghiệp vụ.
Đã phát hiện 3 tài khoản Facebook vi phạm với hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để triệu tập chủ các tài khoản Facebook có hành vi vi phạm.
Tại cơ quan công an, các chủ tài khoản đã nhận thức được sự việc đăng tải thông tin sai sự thật.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự địa phương và tự nguyện gỡ bỏ những bài viết vi phạm.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã quyết định xử phạt hành chính mỗi chủ tài khoản số tiền 7,5 triệu đồng.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy hoạt động liên tỉnh vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đấu tranh triệt xóa thành công, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ một số loại ma túy.
Khám xét nơi ở của đối tượng Bùi Quang Hiển tại phường Cầu Kho, quận 1, tp Hcm.
Cơ quan chức năng thu giữ 7 bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng, một bịch ni lông chứa nhiều mảnh viên và chất bột màu xám, 10 gói ni lông màu vàng, trắng, đen.
Hiển thừa nhận số tăng vật trên đều là ma túy.
Trước đó cùng đường dây, Nguyễn Thanh Tấn bị bắt quả tang đang cất giấu ba bịch ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Tiếp tục đấu tranh, cơ quan chức năng bắt giữ được đối tượng Trần Minh Hải, thu giữ 7 bịch ni lông chứa chất tinh thể màu trắng, 10 viên nén màu xanh.
Liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở UBND hai xã của huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, tính đến ngày hôm nay, lực lượng công an đã bắt giữ 62 đối tượng.
Trong số này, phần lớn các đối tượng cư ngụ tại huyện Krông Búc, một số đối tượng ở các địa bàn khác trong tỉnh và có đối tượng ở ngoài tỉnh.
Hiện Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp cùng các cơ quan liên quan để đấu tranh, lấy lời khai, làm rõ vai trò từng đối tượng và những người có liên quan.
Công an cũng thu giữ lượng tăng vật vũ khí gồm 4 khẩu súng quân dụng, 4 khẩu súng tự chế, gần 200 viên đạn, 2 quả lựu đạn, dao, hung khí tự chế các loại và nhiều tài liệu tăng vật khác.
Theo ghi nhận, hiện tình hình tại hai xã xảy ra vụ việc và toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại bình thường.
Tại Ubnd xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu hiện đang khắc phục.
Sửa chữa những hư hại để sớm trở lại làm việc, phục vụ người dân địa phương.
Cũng liên quan đến vụ việc tấn công trụ sở UBND xã trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, thông qua công tác nắm tình hình và triển khai biện pháp nghiệp vụ đã phát hiện 3 tài khoản Facebook vi phạm với hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Để triệu tập chủ các tài khoản Facebook có hành vi vi phạm.
Tại cơ quan công an, các chủ tài khoản đã nhận thức được việc đăng tải thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự địa phương.
Và tự nguyện gỡ bỏ những bài viết vi phạm.
Dựa trên mức độ vi phạm, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã quyết định xử phạt hành chính mỗi chủ tài khoản số tiền 7,5 triệu đồng. Sau khi xảy ra vụ.
Tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk.
Bên cạnh việc truy bắt nhóm đối tượng gây án.
Các lực lượng chức năng của huyện Chư Quynh cũng đang nỗ lực khắc phục các hậu quả, ổn định tình hình tại hai xã Ea Tiêu và Ea Katu.
Đặc biệt nhanh chóng khôi phục lại việc giải quyết các thủ tục hành chính, đảm bảo quyền lợi của người dân trên địa bàn.
Trụ sở công an xã Ia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Do bị đập phá và tấn công bằng bom xăng, nhiều trang thiết bị nghiệp vụ của lực lượng công an xã đã bị hư hỏng.
Chỉ ngay sau một ngày xảy ra sự việc, tất cả mọi công việc từ tiếp dân tới cấp đăng ký biển số xe đều trở lại hoạt động bình thường.
Sự việc xảy ra ngày 11 tháng 6 thì công an xã tiến hành phối hợp với các lực lượng cũng như công an huyện tăng cường về là hai đồng chí. Chúng tôi mượn cái hội trường của Ủy ban nhân dân xã để tiếp người dân trong cái công tác hành chính. Khi người dân cần thì chúng tôi sẵn sàng giải quyết cho người dân cách thuận lợi mà nhanh gọn nhất.
Cũng giống như lực lượng công an xã, các bộ phận hành chính, tư pháp của hai xã Ia Tiêu và Ia Tua.
Nhanh chóng giả soát tài liệu, chứng từ bị hư hỏng, tăng cường nhân lực, làm thêm giờ, khôi phục lại giấy tờ cho người dân.
Xã thì cùng họp lãnh đạo xã, đảng ủy, hội đồng và ủy ban.
Cũng là họp rồi là chỉ đạo cán bộ công chức mà trực tiếp làm cái nhiệm vụ mà giải quyết thủ tục hành chính cho.
Nhân dân thì là rà soát lại những cái trường hợp nào mà mình đã bị cháy, bị không còn một giấy tờ lưu nào nữa.
Thì mình cũng ra thông báo, tuyên truyền đến thôn buôn, thông báo tới những cái trường hợp đó.
Lên để bổ sung lại hồ sơ để kịp làm cho dân.
Bên xã cũng có thông báo là lên để cung cấp lại hồ sơ và giấy tờ.
Thì bên chính quyền làm giúp cho bà con giấy tờ.
Chúng tôi cũng mong muốn tất cả các ban chính quyền.
để hữu hiệu
Để nghiêm khắc những người đã gây ra những vụ khủng bố như này.
Song song với việc bố trí tạm thời các phòng làm việc.
Tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả cho người dân.
Trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Tua.
Cũng đang được gấp rút dọn dẹp, sửa chữa các hạng mục bị hư hỏng.
Ngày 13 thì chúng tôi đã bắt tay vào công việc.
Giải quyết công tác hành chính cho người dân.
Sử dụng một số phòng chưa bị thiệt hại để phục vụ cho người dân.
Hôm nay thì được sự quan tâm của.
Các cấp thì đã cho tu sửa lại tất cả các hệ thống.
Các phòng một cửa cũng như các phòng ban.
Chúng tôi đã trưng dụng cái nhà văn hóa để bố trí.
Sắp xếp công tác giải quyết hành chính cho bà con trong công tác hành chính.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Tua cho biết.
Sẽ tiến hành các biện pháp nhanh chóng đưa mọi hoạt động trở lại bình thường.
Tinh thần là không để ảnh hưởng, không làm ách tắc hồ sơ của người dân.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ hành hung phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Phạm Văn Phương.
Sinh năm 1981, trú tại huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Chủ cửa hàng quạt Khánh Phương và Lê Văn Hưng sinh năm 1988.
Trú tại huyện Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, nhân viên cửa hàng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 6, khi nhóm phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội.
Triển khai máy quay ghi hình về việc người dân đi mua sản phẩm quạt tích điện.
Tại khu vực vỉa hè trước số 16 Đông Các, phường Ô Chợ Dừa.
Thì một đối tượng ra yêu cầu không được quay phim.
Giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn, đối tượng đã đấm đá vào phóng viên quay phim.
Của Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội, thấy phóng viên đang nằm dưới đất.
Thêm một đối tượng khác cũng xông vào hành hung.
Sau khi được mọi người can ngăn, hai đối tượng này bỏ đi.
Nhóm phóng viên sau đó đến công an phường Ô Chợ Dừa trình báo sự việc.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an quận Đống Đa đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an phường Ô Chợ Dừa khẩn trương xác minh, làm rõ, triệu tập hai đối tượng đến làm việc.
Tại cơ quan công an, cả hai đã thừa nhận hành vi hành hung phóng viên.
Ngày 7 tháng 6, Công an quận Đống Đa đã tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Đốt phá rừng phòng hộ tại địa phận bản Khoang, xã Pá Ma Pha Khinh, huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Hai đối tượng là Lò Văn Tuấn sinh năm 1993 và Quảng Văn Dung sinh năm 1996.
Cùng chú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai.
Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 4 tháng 5, Công an huyện Quỳnh Nhai tiếp nhận tin báo.
Của Ban Quản lý rừng đặc dụng phòng hộ Thuận Châu tại tiểu khu 27.
Khoảnh 11 lô 3 có nhiều cây gỗ bị chặt hạ và khoảng 1,6 hectare diện tích rừng bị đốt phá.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã xác định.
Hai đối tượng Tuấn và Dung đã thực hiện hành vi đốt phá rừng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, hai đối tượng này đã thừa nhận hành vi chặt phá rừng.
Với mục đích làm nương rẫy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai đã khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam Tuấn và Dung về hành vi hủy hoại rừng.
để tiếp tục điều tra vụ án xử lý theo quy định